Tại Hà Nội, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Và Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam phối hợp tổ chức lễ công bố.
Sách vàng sáng tạo Việt Nam năm hai nghìn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới dự và phát biểu tại buổi lễ.
Cùng dự có các đồng chí Phạm Thế Duyệt, nguyên Ủy viên Thường vụ, Thường trực Bộ Chính trị.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Kế thừa và phát huy những kết quả đạt được từ ba lần công bố trước đây.
Lễ công bố Sách vàng sáng tạo Việt Nam năm 2019 được tổ chức nhằm tiếp tục cổ vũ.
Tôn vinh các tổ chức cá nhân tiêu biểu có đóng góp hiệu quả trong hoạt động khoa học công nghệ của nước nhà.
Từ 141 công trình được giới thiệu, đã tuyển chọn ra 74 công trình.
Giải pháp sáng tạo khoa học công nghệ tiêu biểu để vinh danh.
Phát biểu tại buổi lễ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao ý nghĩa của việc tổ chức và công tác chọn.
Biên tập và công bố sách vàng sáng tạo Việt Nam năm 2015.
Tôi rất vui mừng được biết trong 4 năm qua, kể từ sau lễ công bố lần thứ nhất vào năm 2000.
Công tác tuyển chọn, biên tập và công bố sách vàng sáng tạo Việt Nam.
Ngày càng được triển khai một cách bài bản, khoa học, chặt chẽ.
Bảo đảm tính công khai, minh bạch, khách quan.
Trong sách vàng sáng tạo Việt Nam, nhiều lĩnh vực được Đảng, Nhà nước tập trung ưu tiên phát triển.
Như cơ khí tự động hóa, nông nghiệp công nghệ cao, công nghệ sinh học, quốc phòng, an ninh, vân vân.
Tác giả, nhóm tác giả của các công trình này là những tập thể cá nhân trên mọi miền Tổ quốc.
Có người là giáo sư, tiến sĩ, có người là chủ doanh nghiệp.
Có người là những công nhân, nông dân và cả những sinh viên, học sinh đang quá trình học tập tại nhà trường.
Qua đó cho thấy khả năng sáng tạo, nghiên cứu khoa học luôn ở mọi lứa tuổi và ở mọi tầng lớp trong xã hội của chúng ta.
Từ thực tiễn sinh động của nhân dân trong hoạt động lao động sản xuất.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng cần tiếp tục tổ chức các cuộc thi sáng tạo khoa học và công nghệ trên phạm vi cả nước.
Để ngày càng có nhiều công trình, giải pháp sáng.

Số đổi mới sáng tạo của quốc gia, đóng góp cho sự phát triển của đất nước.
Tại buổi lễ, các đồng chí lãnh đạo cũng đã trao chứng nhận của ban tổ chức và phần thưởng tặng các tác giả.
Nhóm tác giả có công trình giải pháp sáng tạo được lựa chọn công bố trên Sách vàng sáng tạo Việt Nam năm 2015.